Xin kính chào quý vị và các bạn.
Mở đầu chương trình ngày hôm nay, mời quý vị và các bạn cùng cập nhật những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý trong 24 giờ qua.
Lực lượng thuộc Cục Phòng chống ma túy và Tội phạm Bộ đội Biên phòng Việt Nam, Bộ đội Biên phòng tỉnh Hà Tĩnh.
Phối hợp với Cục Cảnh sát phòng chống ma túy Bộ An ninh Lào vừa phá thành công chuyên án 015 AV.
Bắt hai đối tượng, thu giữ 600.000 viên ma túy tổng hợp, 36 bánh heroin và một xe ô tô.
Vào lúc 15 h 15 phút ngày 6 tháng 3, tại bản Nỏng Nhao, huyện Na Say Thong, thành phố Viêng Chăn, Lào.
Lực lượng thuộc Cục Phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng Việt Nam và Bộ đội Biên phòng tỉnh Hà Tĩnh.
Phối hợp với Cục Cảnh sát phòng chống ma túy Bộ An ninh Lào đã phát hiện bắt quả tang hai đối tượng gồm.
Tính Và sinh năm 1999, dân tộc Mông, trú tại tỉnh Say Nha Buli và Cai Lì.
Sinh năm 1989, dân tộc Mông, trú tại huyện Hủi Sai, tỉnh Bò Kẹo, Lào, đang trên đường vận chuyển số lượng lớn ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ 600.000 viên ma túy tổng hợp, 36 bánh heroin, một xe ô tô Fortuner.
Và một số tài liệu có liên quan khác.
Quá trình đấu tranh, các lực lượng tham gia phá án bảo đảm an toàn tuyệt đối người, vũ khí và phương tiện.
Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng khai nhận đang vận chuyển số ma túy trên từ Lào về Việt Nam để tiêu thụ thì bị bắt giữ.
Còn tại Quảng Trị, hai đối tượng Nguyễn Văn Hoàng sinh năm 1988 và Nguyễn Khoa Vũ Ngân sinh năm 1996 đều trú thành phố Huế.
Vừa bị các lực lượng chức năng phối hợp bắt quả tang cũng về hành vi vận chuyển, mua bán trái phép chất ma túy.
Vào đêm ngày 1 tháng 3 tại km số 783 + 600 quốc lộ 1A thuộc xã Hải Trường, huyện Hải Lăng.
Phòng Cảnh sát ma túy Công an tỉnh Quảng Trị phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông, Phòng phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng tỉnh.
Đội kiểm soát phòng chống ma túy Hải quan tỉnh Quảng Trị bắt quả tang hai đối tượng Nguyễn Văn Hoàng và Nguyễn Khoa Vũ Ngân.
Về hành vi vận chuyển, mua bán trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ tăng vật 1,5 kg ma túy dạng đá, một xe ô tô, dụng cụ sử dụng ma túy và một số tài liệu liên quan.
Qua đấu tranh ban đầu, các đối tượng khai nhận đã mua ma túy từ thị trấn Lao Bảo, huyện Hướng Hóa, rồi vận chuyển về thành phố Huế để tiêu thụ.
Thì bị các lực lượng chức năng tỉnh Quảng Trị phát hiện bắt giữ.
Ngày hôm nay, tại tỉnh Phú Thọ, phiên tòa xét xử phúc thẩm vụ án đánh bạc nghìn tỷ tiếp tục phần thẩm vấn các bị cáo.
Trong buổi xét xử phúc thẩm ngày thứ ba liên quan đến 82 bị cáo nằm trong danh sách kiến nghị của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Phú Thọ.
Và 36 bị cáo có đơn kháng nghị đối với các tội danh tổ chức đánh bạc, đánh bạc.
Đại diện hội đồng xét xử yêu cầu các bị cáo đưa ra các chứng cứ làm căn cứ để hội đồng xét xử xem xét giảm nhẹ hình phạt.
Theo kháng nghị của Viện Kiểm sát.
Tuy nhiên, khi được hội đồng xét xử xét hỏi, hàng chục bị cáo không đưa ra được các bằng chứng có giá trị pháp lý làm căn cứ để giảm nhẹ hình phạt.
Bên cạnh đó, cũng có một số trường hợp trong quá trình điều tra đã chủ động phối hợp với cơ quan điều tra công an tỉnh Phú Thọ.
Như bị cáo Phạm Tuấn Anh, nguyên trưởng phòng kỹ thuật vận hành Trung tâm Thanh toán công ty CNC.
Đã phối hợp với cơ quan điều tra cung cấp các thông tin về một số đối tượng là mắt xích trong chuyên án.
Bị cáo Phạm Quang Minh, nguyên giám đốc kinh doanh công ty VNPT ePay.
Cũng khai nhận đã giúp cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Phú Thọ và phòng hình sự công an tỉnh Bắc Giang.
Trong quá trình điều tra, phát hiện, tố giác tội phạm.
Đặc biệt, bị cáo Nguyễn Quốc Tuấn, nguyên phó giám đốc Trung tâm Thanh toán trò chơi trực tuyến công ty CNC.
Cũng thừa nhận đã giao dịch với Lê Thị Lan Thanh nhằm hưởng lợi trên 16 tỷ đồng từ việc tổ chức đánh bạc.
Tuy nhiên, bị cáo đã khắc phục hậu quả, nộp lại trên 15 tỷ đồng.
Tại phiên tòa, thẩm phán Nguyễn Quang Vinh đánh giá việc các bị cáo đưa ra các tình tiết khắc phục hậu quả.
Của các bị cáo sau bản án sơ thẩm sẽ là căn cứ để hội đồng xét xử xem xét giảm nhẹ hình phạt.
Dự kiến phiên tòa sẽ kết thúc phần thẩm vấn và đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại Hà Nội.
Sẽ công bố quan điểm công tố vào sáng ngày mai, ngày 8 tháng 3.
Còn tại Bình Thuận, cũng trong sáng nay, Tòa nhân dân huyện Tuy Phong đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án gây rối trật tự công cộng.
Và chống người thi hành công vụ xảy ra vào ngày 10 tháng 6 năm 2018 trên tuyến quốc lộ 1A.
Khu vực cầu Nam thuộc địa bàn xã Hòa Minh, thị trấn Phan Rí Cửa, huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận.
Theo cáo trạng vào ngày 10 tháng 6 năm 2018, các đối tượng gồm Nguyễn Thanh Phương.
Trần Hổ, Lê Thị Ngọc Anh, Nguyễn Tấn Đông, Phạm Thị Thu Minh, Nguyễn Trường Vĩnh Phúc.
Huỳnh Văn Sù, Lê Minh Trường, Phạm Văn Mẫn, Hồ Thái Hà, Đặng Ngọc Tấn, Nguyễn Văn Hiếu.
Nguyễn Duy Sang, Kinh Tấn Hoạch và Nguyễn Thị Liên đã có hành vi hô hào phá phách.
Dùng các hung khí như gạch đá, đoạn cây ném vào lực lượng công an đang làm nhiệm vụ.
Đập phá gây thiệt hại nhiều xe mô tô, ô tô các loại, chặn các phương tiện tham gia giao thông.
Gây ách tắc giao thông trên quốc lộ 1A và khu vực cầu sông Lũy.
Hành vi của các đối tượng kéo dài từ 8 giờ sáng ngày 10 tháng 6 đến 23 giờ cùng ngày mới giải tán.
Mặc dù trong khoảng thời gian này, các ban ngành chức năng, lực lượng công an đã tiến hành vận động.
Giải thích, ngăn chặn và yêu cầu giải tán, nhưng các đối tượng vẫn không chấp hành mà còn tiếp tục la lối.
Tấn công vào lực lượng cảnh sát cơ động, làm bị thương nhiều cán bộ chiến sĩ công an đang thi hành nhiệm vụ.
Xét thấy hành vi của các đối tượng đã gây ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự, an toàn xã hội tại địa phương.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt 40 năm 6 tháng tù cho 15 bị cáo về các tội gây rối trật tự công cộng.
Riêng bị cáo Đặng Ngọc Tấn nhận mức án 7 năm tù và Nguyễn Văn Hiếu 6 năm tù do cộng với mức hình phạt của phiên tòa trước đó.
Liên quan tới vụ án Phan Hữu Phượng tức Phượng Dâu và đồng bọn có hành vi khai thác vận chuyển gỗ trái phép.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Nông đã khởi tố 24 bị can để điều tra làm rõ các nội dung phạm pháp có liên quan.
Theo đó, đối tượng cầm đầu là Phan Hữu Phượng cùng với hai bị can Nguyễn Thành Kiệt và Nguyễn Hoàng Trang.
Bị khởi tố hai tội danh là vi phạm các quy định về khai thác bảo vệ rừng và quản lý lâm sản và đưa hối lộ.
Hai bị can Bùi Văn Khang, hạt trưởng hạt kiểm lâm huyện Chư Mơ Ga, nguyên hạt trưởng hạt kiểm lâm huyện Buôn Đôn.
Và Hà Thăng Long, Phó hạt trưởng hạt kiểm lâm huyện Buôn Đôn bị khởi tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Bị can Lê Quang Thái thuộc Chi cục Kiểm lâm, Nguyễn Tấn Bình, trạm trưởng trạm kiểm lâm số 10, vườn quốc gia York Don, huyện Buôn Đôn.
Và ba đối tượng khác bị khởi tố điều tra về hành vi nhận hối lộ.
Liên quan đến vụ việc, 14 bị can tham gia khai thác, vận chuyển, tàng trữ gỗ lậu trong đường dây của Phượng Dâu.
Cũng bị khởi tố tội vi phạm các quy định về khai thác, bảo vệ rừng và quản lý lâm sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Nông đã thu giữ hơn 600 mét khối gỗ bất hợp pháp liên quan đến vụ án.
Vụ việc đang tiếp tục được các cơ quan chức năng tỉnh Đắk Nông điều tra làm rõ.
Hơn 20 ổ nhóm tội phạm hoạt động tín dụng đen, trong đó có nhiều ổ nhóm là các đối tượng cộng cán cầm đầu.
Đã bị phòng cảnh sát hình sự và công an các quận, huyện, thị xã của công an tp Hà Nội đấu tranh triệt phá.
ngay từ những ngày đầu của năm hai nghìn mười chín
Có được kết quả trên là nhờ sự kiên quyết chỉ đạo của Giám đốc Công an thành phố Hà Nội về cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Trong đó có tội phạm tín dụng đen, đánh thẳng, đánh mạnh vào các ổ nhóm.
Sau một thời gian xác lập chuyên án, ngày 25 tháng 1 năm 2019 là thời điểm ngay sát Tết Nguyên đán Kỷ Hợi.
Một chuyên án lớn tấn công ổ nhóm tín dụng đen quy mô lớn đã được phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hà Nội quyết định triệt phá.
Đây là ổ nhóm hoạt động núp bóng doanh nghiệp để cho vay nặng lãi dưới vỏ bọc là công ty cổ phần đầu tư Hải Linh.
Ban chuyên án đã bắt giữ 11 đối tượng và thu giữ hơn 11 tỷ đồng.
Cầm đầu đường dây tội phạm này là Triệu Đình Hoan, sinh năm 1979, trú tại khu đô thị Văn Quán, quận Hà Đông, Hà Nội.
Nắm tình hình thì chúng tôi đã xác định cái ổ nhóm này đã hoạt động cho vay từ rất lâu rồi và tôi cũng đã có những cái biện pháp thu thập tài liệu thì xác định đây là ổ nhóm cho vay lãi với cái số lượng rất lớn, thậm chí có những bị hại lên đến hơn 100 tỷ đồng và lãi suất là toàn bộ đều là 5.000 1 triệu một ngày.
Thậm chí có những bị hại khi mà hàng ngày phải trả cho Hoan một số tiền 500 đến 600 triệu đồng tiền lãi.
Chúng tôi đã tổ chức xác lập chuyên án và báo cáo ban giám đốc công an thành phố để bắt giữ, triệt xóa toàn bộ cái ổ nhóm.
Cũng ngay trong đêm 25 tháng 1.
Công an quận Nam Từ Liêm cũng đã đồng loạt ra quân, triệt phá đường dây cho vay nặng lãi lên tới hàng tỷ đồng.
Theo tài liệu điều tra, trong khoảng từ tháng 3 năm 2018 đến thời điểm bị bắt.
Nhóm của Đào Xuân Thắng, Trần Văn Quý, Nguyễn Tiến Dũng, Nguyễn Văn Hoàng và Phạm Hùng Sơn.
Đã hoạt động cho vay nặng lãi dưới dạng bốc bắt họ bằng cách mở các cửa hàng cầm đồ và cho thuê xe tự lái.
Ngoài ra, các đối tượng còn mua tài khoản quản lý cho vay, thu hồi nợ trên trang mạng internet ag.micash.vn.
Để quảng cáo và cho vay nặng lãi trên địa bàn Hà Nội.
Người muốn vay phải cung cấp giấy tờ tùy thân và một giấy vay tiền.
Các đối tượng cho người vay với số tiền từ 5 triệu đến 200 triệu đồng với tỷ lệ 10 ăn 8 trong vòng 50 ngày. Các cái.
Cơ sở các cơ sở tín dụng ngân hàng của chúng ta cũng các cái thủ tục.
Nó còn nhiều cái phức tạp, chưa đáp ứng ngay được cái yêu cầu.
Trong khi đó thì các cái tội phạm liên quan tín dụng đen thì alo là có tiền.
Thủ tục rất đơn giản.
Do vậy là cái việc tiếp cận của người dân đối với cái hệ thống mà tín dụng đen này rất là thuận tiện.
Lúc đầu đối tượng cho vay thì rất vui vẻ.
Nhưng mà chỉ chậm giả 1-2 ngày, vài ba ngày là các cái đối tượng cho người đến để mà trấn áp.
Bắt giữ người trái pháp luật, gây thương tích, thậm chí là đe dọa, rồi cướp, cưỡng đoạt.
Chỉ trong đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố đã triệt phá 20 ổ nhóm tội phạm.
Hoạt động tín dụng đen.
Riêng phòng cảnh sát hình sự đã triệt phá 5 vụ.
Trong đó có 3 vụ là những ổ nhóm tội phạm cộng cán trong hoạt động tín dụng đen.
Hiện nay, trước sự tấn công mạnh của lực lượng cảnh sát hình sự Hà Nội.
Thì diễn biến hoạt động của tội phạm tín dụng đen đã có chiều hướng giảm.
Tuy nhiên cũng có nhiều ổ nhóm tìm cách rút vào hoạt động bí mật.
Và ẩn mình dưới những vỏ bọc tinh vi hơn.
Phòng cảnh sát hình sự cũng đã chủ động để phối hợp với các quận huyện.
Để dàn dựng các đối tượng, các ổ nhóm để tập trung đấu tranh triệt phá, phòng ngừa.
Nhiều cửa hàng cầm đồ kinh doanh tài chính đã tự dỡ biển hoặc không dám hoạt động.
Những cái ổ nhóm các đối tượng thì tập trung đấu tranh để làm tan rã, thế mà bắt giữ xử lý.
Trong thời gian qua cái đợt cao điểm thì phòng cảnh sát hình sự cũng tập trung.
Để phối kết hợp đánh mạnh mẽ, trấn áp cái đối tượng liên quan đến tín dụng đen.
Và trong thời gian tới là chúng tôi tiếp tục để đẩy mạnh cái công tác này để làm sao đấy.
Để cái hoạt động này không có những cái phức tạp trên địa bàn thủ đô.
Hàng loạt ổ nhóm tội phạm tín dụng đen bị bóc gỡ ngay trong thời điểm trước.
Và trong Tết Nguyên đán vừa qua đã góp phần đem lại sự bình yên cho nhân dân.
Đặc biệt là sự bình yên đối với các gia đình đang là nạn nhân của loại tội phạm này.
Cuộc chiến với các loại tội phạm vẫn tiếp diễn, nhất là tội phạm tín dụng đen.
Trong đó chủ công là lực lượng cảnh sát hình sự.
Và cuộc chiến ấy càng trở nên gian nan, khốc liệt khi thủ đoạn của tội phạm.
Càng tinh vi và khó lường. Được rồi. Tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác. Không tăng giá sách giáo khoa năm học 2019-2020. Đây là thông báo do nhà xuất bản Giáo
Chiều qua, sau khi một số báo đăng tải thông tin về việc giá bán sách giáo khoa sẽ tăng. Đại diện nhà xuất bản Giáo dục cho biết từ năm 2011 đến nay, giá sách giáo khoa được kìm giữ ổn định và ở mức thấp so với chi phí giá thành xuất bản.
Và so với giá bán các sách khác.
Trong khi đó, các khoản chi phí xuất bản sách giáo khoa đều biến động tăng cao.
Để bù đắp việc giá bán sách giáo khoa dưới giá thành.
Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam đã tiết giảm hàng loạt chi phí như chi phí vận chuyển, kho bãi.
Nhưng do các yếu tố giá cả đầu vào tăng nên chưa đủ để bù đắp.
Tuy nhiên, thực hiện chỉ đạo của Bộ Giáo dục và Đào tạo để bảo đảm ổn định.
Giá sách giáo khoa phục vụ cho năm học này vẫn được giữ nguyên như những năm học trước.
Dịch tả lợn châu Phi đang diễn biến khó lường.
Theo thống kê của Cục Thú y thì hiện nay dịch tả lợn châu Phi đã lan ra 9 tỉnh thành.
Với tổng số 6.471 con lợn bị tiêu hủy.
Và Hà Nội vừa phát hiện thêm ổ dịch ở ba quận huyện Hoàng Mai, Đông Anh và Gia Lâm.
Sau khi phát hiện các ổ dịch, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Hà Nội.
Đã phối hợp với các quận huyện Tiêu.

Và tiêu độc khử trùng khu vực có dịch, đồng thời lập các chốt chặn kiểm dịch.
Nhằm giám sát việc vận chuyển gia súc gia cầm ra vào địa bàn, không để bệnh dịch lây lan.
Trong khi đó tại tỉnh Điện Biên, dịch tả lợn châu Phi đã xuất hiện.
Tại các bản Bon A, Lóng Luông thuộc xã Dạng Đông, huyện Tuần Giáo.
Cơ quan chức năng đang tiếp tục xét nghiệm một số mẫu ở hai xã Tama và Mường Mùn.
Điện Biên là địa phương thứ 9 phát hiện dịch sau các tỉnh thành Hà Nội, Hưng Yên.
Thái Bình, Hải Phòng, Thanh Hóa, Hải Dương, Hà Nam và Hòa Bình.
Tiếp theo, mời quý vị và các bạn cùng ghé thăm trường quay phía Nam với nhịp sống 24 trên 7.
Kim Thảo xin chào trường quay Hà Nội.
Thưa quý vị và các bạn, nhịp sống 24 trên 7 hôm nay.
Mời quý vị đến với những thùng nước làm mát cả trời oi bức từ những người dân biên giới miền Tây tốt bụng.
Nhưng trước hết xin mời quý vị và các bạn theo dõi những tin tức quan trọng khác.
Thưa quý vị, trước tình hình dịch bệnh đang bùng phát tại một số quốc gia.
Và thời gian gần đây, nhiều nước trên thế giới đã cấm và siết chặt hành khách nhập cảnh.
Mang theo sản phẩm từ thịt.
Mới đây thì Vietnam Airlines đã có khuyến cáo hành khách về vấn đề này.
Cụ thể khi nhập cảnh vào Đài.
Loan, Trung Quốc, hành khách mang thịt, các thực phẩm làm từ thịt.
Có thể sẽ bị phạt tương đương khoảng 7 triệu 500 ngàn đồng đến 750 triệu đồng.
Tại Nhật Bản, hành khách mang thực phẩm tươi sống, thực phẩm qua chế biến, rau củ quả.
Phải tuân thủ các thủ tục về kiểm dịch, không có giấy chứng nhận.
Sẽ chịu phạt tối đa 3 năm tù hoặc số tiền lên đến khoảng 200 triệu đồng.
Còn tại Úc, hành khách phải hoàn thành phiếu hành khách nhập cảnh.
Để khai báo hàng hóa có nguy cơ rủi ro.
Nếu không kê khai hoặc kê khai sai trên phiếu, khách bị bắt giam.
Và chịu hình phạt dân sự tương đương khoảng 7 tỷ đồng.
Vietnam Airlines khuyến cáo hành khách khi nhập cảnh đến các quốc gia vùng lãnh thổ này.
Cần tuân thủ quy định nêu trên để tránh bị phạt nặng và ngăn chặn dịch bệnh.
Đơn vị này đã tuyên truyền thông báo cho hành khách tại khu vực làm thủ tục.
Cũng như bố trí nhân viên sân bay nhắc nhở khách về quy định này.
Thưa quý vị, năm 2019 được chọn là năm an toàn cho phụ nữ và trẻ em.
Các ban ngành đoàn thể tại thành phố Hồ Chí Minh đã đề ra nhiều kế hoạch, chương trình thiết thực.
Và cùng chung tay xây dựng môi trường an toàn để phụ nữ và trẻ em có cơ hội phát triển toàn diện.
Và phát huy hết tiềm năng của mình.
Thời gian qua, tại thành phố Hồ Chí Minh, không ít những vụ việc phụ nữ và trẻ em bị bạo hành.
Xâm hại tình dục được tố cáo đến cơ quan chức năng để làm rõ xử lý.
Điều đáng quan tâm là một tỷ lệ không nhỏ trẻ em là nạn nhân của các vụ bạo lực.
Xảy ra tại trường học hay ngoài xã hội.
Các vụ xâm hại tình dục trẻ em tăng ở mức báo động thời gian gần đây.
Các hành vi bạo hành bao gồm cả thể chất và tinh thần và bạo hành tình dục trẻ em.
Theo số liệu thống kê của Bộ Công an, trung bình mỗi năm có 3.000 đến 4.000 vụ bạo lực trẻ em.
Năm 2018, số vụ án xâm hại tình dục trẻ em là 1.200 vụ với hơn 1.200 người phạm tội.
Trong đó, thành phố Hồ Chí Minh là một trong những địa phương xảy ra nhiều án xâm hại trẻ em trên toàn quốc.
Với những mục tiêu đề ra, năm an toàn cho phụ nữ và trẻ em được tất cả các ngành các cấp.
Ban ngành đoàn thể hưởng ứng tích cực.
Mục tiêu của mình vẫn là cái chủ đề là an toàn cho phụ nữ trẻ em và tăng cường.
Chăm lo cho cái là phụ nữ yếu thế, trẻ em không có điều kiện tiếp cận với lại những cái kiến thức.
Và những kỹ năng của xã hội và đặc biệt là phụ nữ nghèo trên địa bàn phải làm sao.
trong năm hai nghìn mười chín
Là phải 100% hội viên phụ nữ phải là thoát nghèo.
Nhiệm vụ của Hội Bảo vệ quyền trẻ em Thành phố Hồ Chí Minh chúng tôi là tiếp tục đẩy mạnh tuyên truyền.
Pháp luật thứ nhất là trong trường học đó, để làm cho các em biết.
Để các em phòng chống xâm hại là chủ yếu. Các em biết cái quyền và bổn phận.
Cũng như cái cách phòng chống xâm hại của các em.
Còn thứ hai nữa đó là chúng tôi đẩy mạnh tuyên truyền trong các khu dân cư.
Cũng làm cho cha mẹ, các bậc phụ huynh biết về con em mình là cần phải bảo vệ như thế nào.
Trong thời gian qua, Ủy ban Nhân dân Tp Hcm đã ban hành kế hoạch triển khai đề án phòng ngừa.
Ứng phó với bạo lực trên cơ sở giới, triển khai thí điểm thành phố an toàn.
Với phụ nữ và trẻ em, đặc biệt phòng chống ngăn ngừa quấy rối, bạo lực tình dục.
Với phụ nữ và trẻ em, Thành phố Hồ Chí Minh tập trung triển khai nhiều hoạt động về bình đẳng giới an toàn.
Cho phụ nữ và trẻ em như xây dựng tuyến xe buýt màu cam, triển khai các mô hình an toàn.
Cho phụ nữ và trẻ em, tổ chức hội thi truyền thông, triển lãm ảnh về phụ nữ và trẻ em.
Được nam giới quan tâm, chia sẻ đạt được hiệu quả cao.
Đó chúng tôi trọng tâm là phải lên tiếng để bảo vệ nhiều hơn cho phụ nữ và trẻ em.
Khi mà người ta bị những cái liên quan đến cái vấn đề mà bạo hành gia đình hay là bạo lực.
Hay là bị xâm hại thì những cái vấn đề đó là cần sự hỗ trợ sâu về những nội dung này.
Và đặc biệt để mà cái công cụ.
Để chúng tôi làm được cái chuyện này thì sẽ củng cố sâu hơn, dồn lực hơn.
Cho cái tổ tư vấn trợ giúp pháp lý miễn phí của hội cũng như là tổ tư vấn cộng đồng.
Hiện nay đã có đều khắp ở các khu phố cho cùng với lại các tổ chức khác trong xã hội của mình.
Và đặc biệt là các 62 tỉnh thành còn lại chúng ta là góp cái sức chung nhất.
Của Hội Liên hiệp Phụ nữ Thành phố Hồ Chí Minh vào trong cái thực hiện cái năm an toàn cho phụ nữ và trẻ em.
Năm an toàn cho phụ nữ và trẻ em.

Với phụ nữ và trẻ em, đồng thời kêu gọi sự ủng hộ của người dân và các tổ chức quốc tế.
Tiếp tục các biện pháp chấm dứt bạo lực trên cơ sở giới, cùng chung tay hành động.
Vì một thành phố an toàn cho phụ nữ và trẻ em nhằm xây dựng thành phố và cả nước văn minh, phát triển bền vững.
Thưa quý vị, nhằm hỗ trợ người nông dân tại tỉnh Gia Lai, nhiều địa bàn trên thành phố Hồ Chí Minh.
Đã có nhiều điểm giải cứu khoai lang được triển khai.
Điểm bán giải cứu tại trường Đại học Công nghiệp Thực phẩm sau 2 ngày.
Để giải cứu hơn 3 tấn khoai lang Nhật của nông dân Gia Lai.
Đại diện nhóm bạn trẻ tại điểm giải cứu khoai cho biết, dự kiến sẽ bán thêm khoảng 40 tấn khoai.
Để có thể hỗ trợ cho người nông dân.
Trung bình 1 kg khoai lang được bán với giá từ 12.000 đồng và đóng thành bao 2 kg.
Mục tiêu của tụi em chỉ là thứ nhất là.
Tại vì nghe cái giá khoai ở trên đó thương lái lấy rất là thấp.
Cho nên em muốn lấy giá để gọi.
Muốn tăng cái giá cho thương lái lấy của nông dân nhiều.
Chứ còn thật sự em thấy là tụi em bán gì.
Nếu mà tính được khoảng 40 tấn thì nó chỉ là một con số nhỏ.
Khoảng là 14.000 tấn đó.
Các điểm giải cứu bán với giá hợp túi tiền người tiêu dùng.
Đã góp phần giải quyết nông sản thừa.
Cũng như giảm bớt khâu trung gian.
Vốn là nguyên nhân khiến tình trạng người nông dân thường xuyên bị ép giá.
Là mình ở thành phố mình mua hàng rất là đắt.
So với cái giá thực tế mà nông dân người ta trồng.
Nếu mà nông dân mình đẩy được cái giá lên.
Và lên đây bán vẫn cái giá đó.
Thì cho nông dân ta có lời hơn thì rất là tốt. Tại vì.
Cái khâu ở giữa ăn trung gian rất là nhiều.
Mà nông dân thì không được hưởng bao nhiêu.
Người mua thì lại rất là đắt.
Việc cộng đồng và doanh nghiệp cung ứng.
Chung tay giải cứu nông sản thời gian qua.
Cũng chỉ có thể giải quyết được phần nào tình trạng.
Được mùa mất giá của các loại nông sản.
Để giải quyết và kéo giảm tình trạng này.
Thì sự vào cuộc của các cơ quan ban ngành liên quan.
Trong vấn đề quy hoạch và vùng trồng nông sản.
Cũng như liên kết chuỗi tiêu thụ.
Từ vùng nguyên liệu cho tới khâu cung ứng ra thị trường.
Nhằm tạo được thuận lợi cho người nông dân.
Yên tâm lao động sản xuất.
Bản tin nhịp sống 24 trên 7 xin được kết thúc tại đây.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Sau đây Kim Thảo xin mời quý vị cùng quay trở lại.
Trường quay Hà Nội để tiếp tục bản tin an ninh 24 giờ. Trong phần tiếp theo của chương.
Tiếp tục đóng góp trí tuệ và trách nhiệm để xây dựng lực lượng công an nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện đại.
Phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân tin cậy giao phó.
Sáng nay, Hội Phụ nữ cơ sở Cục Truyền thông Công an Nhân dân long trọng tổ chức hội nghị gặp mặt nhân ngày Quốc tế Phụ nữ mùng 8 tháng 3.
Và tổng kết công tác năm 2018, triển khai nhiệm vụ công tác năm 2019.
Mười tám đánh dấu bước phát triển vượt bậc của Hội Phụ nữ Cục Truyền thông Công an Nhân dân với tổng số 331 hội viên.
Năm qua, nhiều công trình phần việc được Hội Phụ nữ Cục Truyền thông Công an Nhân dân triển khai hết sức hiệu quả.
Như cải tiến quy trình giải quyết đơn thư khiếu nại, tố cáo của công dân, phòng tiếp dân kiểu mẫu, bếp ăn an toàn, văn minh, trách nhiệm.
Nhiều chuyến từ thiện đã được tổ chức đến vùng sâu vùng xa, các trung tâm bảo trợ xã hội, cơ sở giáo dưỡng.
Con em cán bộ chiến sĩ mắc bệnh hiểm nghèo với tổng số tiền gần 1 tỷ đồng. Năm.
Năm 2019, với nhiệm vụ trọng tâm là tiếp tục tuyên truyền phổ biến đường lối, chủ trương của Đảng.
Pháp luật của nhà nước cho cán bộ hội viên, đồng thời triển khai hiệu quả các phong trào thi đua.
Các cuộc vận động lập nhiều thành tích chào mừng ngày lễ lớn của nhà nước, của Hội Phụ nữ.
Bên cạnh đó, tiếp tục triển khai thực hiện 6 nhiệm vụ công tác trọng tâm của hội.
Tại hội nghị, nhiều cá nhân xuất sắc đã được nhận bằng khen Trung ương Hội Phụ nữ Việt Nam.
Và bằng khen của Hội Phụ nữ Bộ Công an.
Sáng nay tại Hà Nội, Trung ương Hội Người cao tuổi Việt Nam đã tổ chức buổi gặp mặt báo chí.
Thông tin về kết quả hoạt động năm 2018, kế hoạch hoạt động năm 2019.
Và những định hướng trong phối hợp tuyên truyền về hoạt động của hội.
Cũng như về các vấn đề của công tác người cao tuổi.
Năm 2018, Hội Người cao tuổi Việt Nam đã triển khai công tác tuyên truyền.
Đồng bộ trên tất cả các mặt công tác hội, bám sát sự chỉ đạo của Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Bên cạnh công tác chăm sóc người cao tuổi, thăm hỏi, tặng quà, khám chữa bệnh.
Hội đã tập trung thực hiện hai chương trình công tác trọng tâm là hội nghị biểu dương người cao tuổi.
Làm kinh tế giỏi toàn quốc lần thứ ba tổ chức vào tháng 9 năm 2018.
Và hội nghị tổng kết 10 năm thực hiện quyết tâm thư già làng tiêu biểu khu vực Tây Nguyên.
Tổ chức vào tháng 3 năm hai nghìn.
Về kế hoạch hoạt động năm 2019, Trung ương Hội người cao tuổi cũng phát động.
Tháng hành động vì người cao tuổi với chủ đề.
Chung tay chăm sóc sức khỏe và hạnh phúc của người cao tuổi.
Phần cuối như thường lệ là những thông tin dự báo thời tiết.
Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong đêm nay và rạng sáng ngày mai, tại Bắc Bộ, mưa đã giảm hẳn.
Tuy nhiên vẫn còn lác đác xuất hiện mưa nhỏ, sương mù.
Cùng mức nhiệt độ trong khoảng từ 18 đến 20 độ, vẫn ở ngưỡng trời rét.
Từ ngày mai thì nhiệt độ bắt đầu có xu hướng tăng nhẹ, cao nhất trong ngày.
Có thể đạt ngưỡng từ 21 đến 24 độ.
Khu vực Tây Bắc nhiệt độ cao hơn.
Trưa chiều trời khô ráo nên nhìn chung sẽ phần nào ủng hộ cho các hoạt động.
Sự kiện ngoài trời trong ngày Quốc tế Phụ nữ mùng 8 tháng 3.
Tại Trung Bộ, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trưa chiều trời có nắng. Với.
Biến trong khoảng từ 23 đến 26 độ, phía Nam là từ 27 đến 30 độ.
Đặc biệt tại khu vực vùng núi phía Tây sẽ có những điểm nhiệt độ cao hơn.
Nên bà con cần lưu ý.
Còn các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Thời tiết không mưa, ngày nắng, nhiệt độ từ 29 đến 32 độ.
Tại khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, thời tiết duy trì trạng thái ổn định.
Mưa hầu như là ít có khả năng xuất hiện và nền nhiệt độ cũng ít biến động.
Nhiệt độ trưa chiều tại Tây Nguyên.
Giao động từ 31 đến 33 độ và tại Nam Bộ là từ 32 đến 34 độ.
Xuất hiện nắng nóng cục bộ không chỉ tại miền Đông Nam Bộ mà còn cả ở vùng cao nguyên.
Đến với thời tiết trên biển, quần đảo Hoàng Sa có mưa rào vài nơi.
Gió đông đến đông bắc cấp 4, cấp 5, nhiệt độ là từ 24 đến 29 độ.
Quần đảo Trường Sa, thời tiết sẽ có mưa vài nơi, gió đông bắc cấp 3, cấp 4.
Tầm nhìn xa trên 10 km, nhiệt độ là từ 26.
Đến 31 độ.
Khu vực Hà Nội đêm và sáng có mưa nhỏ lất phất, sương mù, trời rét, ban ngày hửng nắng nhẹ, trời lạnh.
Nhiệt độ từ 18 đến 24 độ.
Thông tin thời tiết đã kết thúc chương trình An ninh 24 giờ ngày hôm nay của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.